Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa thông báo kết quả điều tra xử lý vụ án hình sự.
Về tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty có liên quan.
Do Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định.
Thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, chỉ đạo Trịnh Minh Huế là em gái Quyết cùng đồng phạm.
Thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với năm mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Thu lợi bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với 20 bị can.
Về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, thực tế các cổ đông chỉ góp hơn 1.197 tỷ đồng vốn điều lệ vào công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Nhưng với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Từ năm 2014 đến tháng 9 năm 2016, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan.
Thực hiện lập và ký khống hồ sơ, chứng từ góp vốn khống hơn 3.102 tỷ đồng.
Làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty cổ phần xây dựng Pharos lên 4.300 tỷ đồng.
Sau đó đề nghị đăng ký niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Trên Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn bị can gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga.
Hương Trần Kiều Dung, ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiên Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ủy thác điều tra cho 200 cơ quan cảnh sát điều tra, công an các cấp.
Thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương để tổ chức tiếp nhận đơn trình báo, xác minh, ghi lời khai.
Đối với các nhà đầu tư còn đang sở hữu cổ phiếu ROS của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Thị Vân, chú quận Đống Đa, Hà Nội để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một số người dân tố giác về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn bằng hình thức nhận làm thủ tục.
Chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thông qua môi giới và trao đổi qua lại, đối tượng đã yêu cầu nạn nhân phải đưa số tiền 5 tỷ đồng.
Để làm chi phí thực hiện việc chuyển mục đích sử dụng đất từ đất rừng sản xuất sang đất ở nông thôn.
Để tạo lòng tin, Vân đã tiến hành làm và gửi hình ảnh giấy tờ giả để nạn nhân chuyển 3,7 tỷ đồng rồi sau đó mất liên lạc.
Nhận thấy hành vi của Vân có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị hại đã làm đơn trình báo tới văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Làm việc với cơ quan điều tra, Vân khai nhận do nợ nần và muốn có tiền tiêu xài cá nhân nên đã thực hiện hành vi trên.
Đinh Đức Trọng, chú tại huyện Ba Vì, Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, do nghe lời bạn bè nói tại Đắk Lắk việc cho vay tiền góp có triển vọng.
Nên Trọng đã có ý định đến Đắk Lắk để hoạt động cho vay tiền dưới hình thức trả góp.
Vào giữa tháng 7 năm 2023, Trọng đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để hoạt động.
Tại đây Trọng đã in 2.000 thẻ cạc với nội dung cho vay góp ngày.
Kèm số điện thoại rồi đi phát cho người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó tập trung chủ yếu ở khu vực chợ đông người, buôn bán nhỏ lẻ.
Khi có người gọi điện hỏi vay tiền thì Trọng sẽ đến tận nhà kiểm tra các giấy tờ liên quan rồi làm thủ tục cho vay.
Hàng ngày Trọng sẽ đến nhà người vay để trực tiếp thu tiền hoặc người vay có thể chuyển qua tài khoản.
Từ tháng 7 năm 2023 đến nay, Trọng đã cho hơn 20 người tại Đắk Lắk vay số tiền trên 270 triệu đồng.
Lãi suất từ trên 282% một năm đến 365% một năm, thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp xảy ra tại ngân hàng Sacombank, phòng giao dịch Nhị Xuân.
Huyện Hóc Môn, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ ba nghi phạm thực hiện vụ cướp gồm Nguyễn Thị Bích Tuyền.
Nguyễn Ngọc Mỹ và Lâm Phúc Lợi.
Qua khai thác mở rộng, nhóm này còn thừa nhận lên kế hoạch thực hiện nhiều vụ tương tự.
Dưới sự chỉ đạo.
Trực tiếp của đồng chí Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tp Hcm, Công an huyện Hóc Môn, Phòng Cảnh sát Hình sự và các lực lượng nghiệp vụ.
Khẩn trương triển khai các biện pháp công tác, quyết tâm truy bắt các đối tượng gây án, thu hồi tài sản.
Sau 22 giờ vào cuộc điều tra, lực lượng phá án phối hợp công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Truy bắt giữ được đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi nước ngoài.
Đối tượng Lâm Phúc Lợi bị bắt khi đang lẫn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đối tượng Nguyễn Thị Bích Tuyền bị bắt tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Đến nay đối tượng Mỹ, đối tượng Lợi và đối tượng Tuyền là quen biết với nhau trên một nhóm kín.
Trên fanpage, trên nền tảng Facebook.
Nhóm kín là những người vỡ nợ muốn làm liều, các đối tượng này nhắn tin làm quen với nhau.
Cũng không biết lai lịch.
Của nhau ở đâu, nhưng mà nhắn tin và bàn nhau là sẽ đi cướp tài sản tại các ngân hàng.
Và theo dõi hoạt động của ngân hàng, cái phòng giao dịch của Sacombank Hóc Môn 2 ngày. Hai đội.
Đối tượng Mỹ và đối tượng Lợi trực tiếp vào để khống chế bảo vệ, sử dụng súng nhựa.
Và một khẩu súng công cụ hỗ trợ mua trên mạng, sau đó khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng.
Cướp 3,8 tỷ và lên xe mô tô tẩu thoát.
Nhận định về thủ đoạn cướp ngân hàng.
trưởng phòng cảnh sát hình dung đã đề nghị các ngân hàng
Phố Hồ Chí Minh cho biết, các đối tượng gây án che giấu thông tin cá nhân.
Sử dụng tên giả, sim điện thoại rác.
Sau khi gây án, các đối tượng hủy sim điện thoại và dùng ứng dụng mạng xã hội để liên lạc.
Quá trình đấu tranh, nhóm đối tượng còn thừa nhận có ý định thực hiện nhiều vụ trộm cướp khác.
Các đối tượng sau khi gây án xong đều thống nhất là sẽ xuất cảnh sang nước ngoài.
Sau khi im ắng một thời gian sẽ về gây tiếp ra những vụ cướp tài sản.
Ở một số biệt thự ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đi vào trộm tài sản và gặp người chủ nhà sẽ trói băng keo dán.
Dán băng keo trói lại và để cướp tài sản.
Ban chuyên án đã ngăn chặn kịp thời và được sự chỉ đạo của đồng chí trực tiếp.
Đồng chí giám đốc đã ra mệnh lệnh là phải ban chuyên án phải bắt bằng được các đối tượng.
Trong thời gian nhanh nhất, hiệu quả nhất để đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Không gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Việc truy bắt nhanh chóng nhóm đối tượng này cho thấy tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Tinh thông nghiệp vụ của lực lượng tham gia phá án.
Qua đó cho thấy sự phối hợp, hiệp đồng của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an các tỉnh giáp ranh trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cơ quan công an nhận định các vụ cướp ngân hàng trong thời gian gần đây.
Đối tượng thường sử dụng súng nhựa, súng giả, công cụ hỗ trợ để gây án.
Do đó, đề nghị các ngân hàng cần nâng cao cảnh giác, tăng cường nhân viên bảo vệ.
Để bảo vệ tài sản và an toàn cho người dân khi đến giao dịch tại ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang kiểm tra xác minh tố giác tội phạm.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Nguyễn Duy Linh cùng đồng phạm đã dùng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối.
Bán đất ở huyện Củ Chi, bán đất ở tỉnh Quảng Nam, đầu tư vào dự án ở huyện Hóc Môn không có thật.
Mượn tiền nhưng không trả mà bỏ trốn, chiếm đoạt tổng số tiền là 8 tỷ 400 triệu đồng và 11 lượng vàng SJC.
Sự việc được phát hiện vào tháng 5 năm 2013 tại tp hcm.
Ngày 25 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Truy tìm đối với 1. Nguyễn Duy Linh, giới tính nam.
Ngày 1 tháng 11 năm 1977, căn cước công dân số 049077017818, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo Phật giáo.
Nơi thường trú 101/29 Trương Thị Hoa, tổ 5, khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Nơi ở hiện tại 109/12/8 khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ tên cha Nguyễn Văn Ba.
Họ tên mẹ Nguyễn Thị Mai Linh. 2.
Phan Văn Định, giới tính nam, sinh ngày 20 tháng 5 năm 1975, căn cước công dân số 049075068375, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo, Công giáo, nơi thường trú 89/5/2/6, khu phố 3A, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ tên cha Phan Văn Năm.
họ tên mẹ phan thị mai
Phan Thị Tường, vợ Trần Thị Cúc.
Đề nghị những ai biết thông tin về những người này thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát hình sự đội 4, địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Gặp Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh, số điện thoại đơn vị 0693 187 244, số điện thoại cá nhân 092 444 3817 để tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Lê Trọng Nghĩa, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại phòng 3501 CT4, khu nhà ở Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Bắc Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số 3 Thái Phiên, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau mép phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Tiến Lâm, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Đình Giữa, xã Bình Phú, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Có sẹo kích thước 1,5 x 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.